Cơ quan điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với lực lượng chức năng của công an tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đặng Hữu Vinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp.
Tỉnh Kiên Giang cùng cấp dưới và 5 người khác bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Các bị can nói trên có liên quan đến chuyên án do Công an tỉnh Tiền Giang xác lập, khám phá đường dây.
Sử dụng giấy tờ giả để đăng ký xe máy. Một số người liên quan đã đăng ký khống giấy tờ để các đối tượng.
Điền thông tin những xe không hợp pháp nhằm mục đích thực hiện giao dịch mua bán, đăng ký.
Mỗi hồ sơ được đăng ký khống xác nhận cán bộ của xã, thị trấn có liên quan được bồi dưỡng từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi.
Trung Sơn sinh năm 1979, trú tại xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an huyện Văn Giang tiếp nhận hồ sơ công an xã Xuân Quan chuyển đến cùng với các đơn vị trình báo. Hôm nay
Của ba người dân trú tại huyện Văn Giang về việc lợi dụng quen biết và lòng tin của mọi người.
Sơn lừa dối có quen biết với nhiều đồng chí lãnh đạo có khả năng xin cho các trường hợp đang tham gia.
Nghĩa vụ quân sự được xuất ngũ sớm.
Từ tháng 2 năm 2023 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi ba.
Các bị hại trên đã chuyển cho Sơn tổng số tiền là 300 triệu đồng để nhờ Sơn xin cho con em mình xuất ngũ về sớm.
Chỉ cần tham gia khóa huấn luyện tân binh 3 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã tiến hành xác minh, điều tra để làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Đồng thời khai nhận đã nói dối các bị hại về việc có thể xin xuất ngũ trong các trường hợp đang tham gia nghĩa vụ quân sự.
Vận chuyển buôn.
Bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn trú tại tỉnh Long An và Nguyễn Phan Khả Ái trú tại tỉnh Tiền Giang đã bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Tối ngày 12 tháng 8, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận ấp Cà Canh, xã A2, xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành và các lực lượng có liên quan.
Tiến hành dừng ô tô 4 chỗ biển kiểm soát.
sáu mươi hai a mười năm nghìn chín trăm năm mươi hai do nguyễn phan khả ái điều khiển
Đi cùng có Nguyễn Văn Tuấn, kiểm tra phương tiện phát hiện 6.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về thành phố Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện quả tang.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện ông Võ Hoàng Nhanh, 49 tuổi, quê ở tỉnh Tiền Giang.
Có hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông phát hiện phương tiện ghe vỏ.
Do ông Nhanh điều khiển vận chuyển khoảng 300 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Qua kiểm tra, ông Nhanh chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Theo báo cáo tài chính mới nhất của các ngân hàng, bất chấp thị trường bất động sản trầm lắng, tín dụng bất động sản vẫn tăng cao so với cuối năm 2022.
Cụ thể, 8 trong số 12 ngân hàng công bố báo cáo có tỷ lệ cho vay bất động sản trên tổng dư nợ tăng so với cuối năm ngoái.
Nhóm 4 ngân hàng có vốn nhà nước bao gồm Agribank, BIDV, Vietcombank, Vietinbank không hỗ trợ công bố dư nợ cho vay kinh doanh.
Bất động sản trong báo cáo tài chính.
Theo Ngân hàng Nhà nước, dòng vốn đầu tư vào thị trường bất động sản đa dạng như nguồn vốn FDI, vốn huy động trên thị trường quốc tế thông qua việc phát hành trái phiếu hoặc vay các tổ chức nước ngoài.
Nguồn vốn huy động từ thị trường chứng khoán, nguồn vốn từ phát hành trái phiếu doanh nghiệp và nguồn vốn tự có, tự tích lũy của các tổ chức cá nhân.
Ngân hàng Nhà nước đã đưa ra các giải pháp tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp tiếp cận vốn tín dụng, góp phần tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Trong đó có việc 4 lần điều chỉnh giảm lãi suất điều hành trong hai quý đầu năm nay.
Và nhiều nhà đầu tư thì đang băn khoăn lựa chọn giữa gửi tiết kiệm và đầu tư trái phiếu để khoản tiền nhàn rỗi sinh lợi.
Các chuyên gia tài chính khuyến cáo để đưa ra quyết định thì nên đầu tư vào trái phiếu hay gửi tiết kiệm.
Ngân hàng cần phải dựa theo tình hình tài chính và nhu cầu xoay vốn của mỗi cá nhân.
Hình thức gửi tiết kiệm tại ngân hàng dù lợi nhuận thấp nhưng mức độ an toàn khá cao.
Đối với những người không giỏi về đầu tư thì đây là lựa chọn phù hợp với thủ tục mở sổ tiết kiệm đơn giản, nhanh gọn, tính thanh khoản cao.
Người dân hoàn toàn có thể chủ động lựa chọn kỳ hạn gửi với lãi suất theo nhu cầu.
Đối với hình thức đầu tư trái phiếu, nhà đầu tư cần phải có nền tảng kiến thức nhất định để có thể lựa chọn những doanh nghiệp tốt, tiềm năng tăng trưởng mạnh, đảm bảo cho khoản tiền đầu tư của mình.
Lãi suất của trái phiếu cao đồng nghĩa với rủi ro lớn, nhà đầu tư cần tìm hiểu kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Thời gian qua, dù chịu sức ép cạnh tranh gay gắt của các sản phẩm nhập ngoại, nhưng hàng hóa của các doanh nghiệp sản xuất trong nước ngày càng chiếm ưu thế trên thị trường.
Nhờ chất lượng không ngừng được cải thiện, giá bán hợp lý cùng sự hỗ trợ đặc biệt của hệ thống phân phối bán lẻ hiện đại và các chợ truyền thống.
Ngoài ra, các chương trình khuyến mãi hấp dẫn dành riêng cho hàng hóa nội địa cũng góp phần tạo thói quen sử dụng hàng Việt cho người dân.
Khảo sát tại một số siêu thị lớn trên địa bàn Hà Nội cho thấy hàng Việt chiếm tỷ lệ từ 90 đến 95.
Còn tại hệ thống siêu thị của doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam, hàng Việt Nam cũng chiếm tỷ lệ từ 60 đến 96.
Tại kênh phân phối là các chợ, cửa hàng tiện lợi, tỷ lệ hàng Việt Nam cũng chiếm từ 60% trở lên.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, để khẳng định được chỗ đứng tại thị trường trong nước, đồng thời mở ra nhiều cơ hội hơn cho hàng Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp cũng cần chủ động đầu tư, thay đổi công nghệ tiên tiến, cung cấp thông tin trung thực, cụ thể về tiêu chuẩn.
Chất lượng hàng hóa, dịch vụ để người tiêu dùng dễ dàng tìm hiểu và tiếp cận.
Từ đó tạo ra các sản phẩm đáp ứng nhu cầu khách hàng, góp phần tăng doanh thu, tăng thị phần và vị thế của doanh nghiệp trên thị trường trong nước lẫn quốc tế.
Nông dân tỉnh Đắk Lắk đang vào vụ thu hoạch sầu riêng năm 2023 và để đảm bảo cho vụ thu hoạch sầu riêng đạt hiệu quả cao.
Ngành chức năng, chính quyền các địa phương đang triển khai nhiều giải pháp đảm bảo nhằm an ninh trật tự, giúp người dân và doanh nghiệp yên tâm sản xuất kinh doanh.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 22.400 hecta trồng sầu riêng. Năm nay sản lượng sầu riêng toàn tỉnh đạt khoảng 220.000 tấn.
Ngành nông nghiệp đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân cấp huyện chỉ đạo các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở kinh doanh có cơ chế thu mua phù hợp với phân hạng quả sầu riêng.
Không ép phân cấp, ép giá, không được thu mua sầu riêng trộm cắp, liên hệ thu mua sản phẩm sầu riêng cho nông dân thông qua hợp đồng kinh tế theo đúng quy định của pháp luật.
Chính quyền địa phương cùng công an các huyện cũng đã xây dựng, triển khai kế hoạch tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm trong vụ sầu riêng năm nay.
Đồng thời kiểm tra kho bãi, công tác phòng cháy chữa cháy, tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm, nhất là những rừng rẫy sầu riêng xa nhà dân.
Kiểm tra giám sát các hoạt động thu mua tiêu thụ sầu riêng, thành lập tổ hỗ trợ thu hoạch và tiêu thụ sầu riêng.

Làm muối ở xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch đã có tuổi đời gần 400 năm, hiện tại có gần 300 hộ dân làm muối.
Năm nay, trong tháng cao điểm thu hoạch muối, có diêm dân thu được khoảng gần 200 triệu, diêm dân ở Quảng Phú có rất nhiều niềm vui.
Nắng thì vất vả, nóng thì nóng vất vả nhưng người dân ngược lại là nóng từng nô thì cảm thấy cũng vẫn vui mừng.
Do có vì là nắng từng nào thì cái lượng muối nhiều từng đấy, năng suất từng đấy, cho nên là người dân cũng phấn khởi.
Hợp tác xã cũng đã tiến hành là xây dựng hai cái kho lớn, khi mà muối mà sản xuất được nhiều thì hợp tác xã sẽ mở kho ra để đưa vào nhập vào trong kho.
Và cái này cũng là giảm cái áp lực về cái giá cả cho bà con diêm dân.
Dự án FMCR của Trung ương đã hỗ trợ cho hợp tác xã dây chuyền để chế biến cái muối tinh cho hợp tác xã có thể nâng cao được cái chất lượng hạt muối của trên cái đồng muối của quê nhà.
Vụ muối năm 2022, diêm dân Quảng Phú sản lượng được khoảng hơn 5.000 tấn muối.
Năm nay dự kiến diêm dân Quảng Phú sản lượng đạt trên 6.500 đến 7.000 tấn muối. Ủy ban nhân dân huyện với phòng nông nghiệp sẽ hỗ trợ gói đầu tư về hạ tầng kênh mương để làm muối trong năm 2023 sẽ là hoàn thiện các cái.
Vụ thu hoạch muối bắt đầu từ đầu tháng 4 âm lịch cho đến hết tháng 7 âm lịch.
Dưới cái nắng 39 đến 40 độ C, những giọt mồ hôi của diêm dân cùng với vị mặn của muối.
Đã kết tinh thành những hạt muối tinh khiết.
Nghề làm muối là nghề vất vả nhất bởi cái nghề chỉ cầu mong trời nắng thật to.
Dẫu vậy, diêm dân ở Quảng Phú năm nay rất vui bởi muối được mùa lại được giá.
Và diêm dân không còn nỗi lo được mùa mất giá, được giá mất mùa như trước đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất danh mục dự án đầu tư.
Xây dựng, nâng cấp, mở rộng, hiện đại hóa công trình đường bộ hiện hữu, áp dụng hợp đồng BOT.
Theo cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp hcm của nghị quyết 98.
Dựa trên các tiêu chí lựa chọn dự án BOT trên đường hiện hữu để trình Hội đồng Nhân dân xem xét.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất 5 dự án đầu tư áp dụng hợp đồng BOT.
Cần tập trung đầu tư trong giai đoạn 2023-2030 theo thứ tự ưu tiên.
Gồm thứ nhất, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 13 từ ngã tư Bình Phước đến cầu Bình Triệu.
Dài gần 5 km, có tổng mức đầu tư gần 10.000 tỷ đồng.
Thứ hai là dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn từ An Lạc đến ranh tỉnh Long An.
Có tổng chiều dài 9,66 km, tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Thứ ba là dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 22 đoạn từ nút giao An Sương đến đường vành đai 3.
Khoảng 1.200 tỷ đồng.
Thứ tư là dự án mở rộng trục đường Bắc Nam từ Nguyễn Văn Linh đến nút giao cầu Bà Chiêm.
Tổng vốn gần 4.500 tỷ đồng.
Thứ năm là dự án xây dựng cầu đường Bình Tiên, đoạn từ đường Phạm Văn Chiến.
Đến đường Nguyễn Văn Linh, tổng vốn hơn 6.200 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét thông qua.
Và trình Hội đồng Nhân dân ban hành danh mục dự án nêu trên.
bố trí bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Kế hoạch đầu tư công năm 2024 để thực hiện chuẩn bị đầu tư.
Tại kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2021-2026, các đại biểu đã biểu quyết thông qua.
Nghị quyết thành lập Ban đô thị Hội đồng Nhân dân tp Thủ Đức.
Ban đô thị gồm một trưởng ban, một phó ban và năm ủy viên.
Ban có nhiệm vụ chuẩn bị nội dung kỳ họp của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Liên quan đến các lĩnh vực quy hoạch đô thị, quy hoạch xây dựng.
Phát triển hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội, giao thông, xây dựng môi trường.
Và tổ chức cung cấp dịch vụ công ở địa phương.
Ban còn giúp Hội đồng Nhân dân giám sát các hoạt động của Ủy ban Nhân dân.
Và các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố trong lĩnh vực phụ trách.
Việc thành lập ban đô thị nhằm kiện toàn tổ chức bộ máy của thường trực.
Và các ban hội đồng nhân dân tp Thủ Đức trong điều kiện thực hiện.
Thí điểm một số cơ chế đặc thù phát triển thành phố Thủ Đức theo nghị quyết 98. Thưa quý vị, liên quan đến dự án cầu Thủ Thiêm 4.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết đơn vị sẽ tính toán kỹ lưỡng.
Đánh giá các yếu tố về kinh tế kỹ thuật của cầu Thủ Thiêm 4.
Nếu tỉnh không cao thì có giải pháp xây dựng cầu quay hoặc là cầu mở.
Dự án cầu Thủ Thiêm 4 cũng là dự án được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đưa vào danh mục các công trình.
Dự án giao thông trọng điểm tiêu biểu thi đua chào mừng kỷ niệm 50.
Ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2025.
Hiện dự án cầu Thủ Thiêm 4 đang được chuẩn bị đầu tư, dự kiến triển khai.
Trong giai đoạn 2024 đến 2027 theo hình thức PPP.
Cầu Thủ Thiêm 4 có tổng mức đầu tư khoảng 5.300 tỷ đồng.
Theo thiết kế, cầu dài gần 2,2 km, rộng 28 m với 6 làn xe và hai lề bộ hành.
Tuổi thọ thiết kế 100 năm, chịu được động đất cấp 7, tỉnh không thông thuyền 80 x 10 m.
Vận tốc thiết kế 60 km trên giờ.
Sau khi hoàn thành, sẽ là trục giao thông quan trọng từ Thủ Thiêm sang quận 7.
Từ khu Đông sang khu Nam.
Cầu sẽ chia sẻ lượng lớn giao thông cho hầm Thủ Thiêm và cầu Thủ Thiêm 2.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị xây dựng nghị quyết quy định.
Về mức hỗ trợ chi phí thuê nhà tạm cư cho các hộ gia đình cá nhân.
Trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Người dân tp hcm sẽ được nhận hỗ trợ chi phí thuê nhà tạm cư.
Thấp nhất là 5 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng và cao nhất là 24 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Bên cạnh đó, Sở Tài chính Tp hcm đề xuất chia làm bốn khu vực tương ứng với các mức hỗ trợ tạm cư.
Khu vực 1 gồm các quận 1, quận 3, quận 5.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì mức hỗ trợ là 8 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ có từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 24 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 2 gồm các quận: quận 4, quận 6, quận 10, quận 11, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Gò Vấp.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì mức hỗ trợ là 7 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,75 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 21 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 3 gồm thành phố Thủ Đức và các quận 7, quận 8, quận 12, quận Bình Tân, quận Tân Phú.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì được hỗ trợ 6 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,5 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 18 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 4 gồm các huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì được hỗ trợ 5 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,25 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 15 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Dự án chống ngập khu vực thành phố Hồ Chí Minh thực hiện từ năm 2015 theo hợp đồng BT.
Dù đã hoàn thành hơn 90% khối lượng công việc, nhưng đến nay thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể.
Thanh toán tiền vào quỹ đất cho nhà đầu tư.
Hai cơ chế được Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra gồm.
Cơ chế 1 cho thành phố Hồ Chí Minh được thanh toán cho nhà đầu tư khối lượng công việc đã hoàn thành.
Đồng thời bằng quỹ đất và bằng tiền, phù hợp với lịch thanh toán đã thỏa thuận.
Đối với phần thanh toán bằng tiền, Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất Thủ tướng chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước.
Hướng dẫn BIDV chưa thu nợ ngay mà tạo điều kiện cho nhà đầu tư tiếp tục thi công hoàn thiện dự án.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhà đầu tư sẽ tổ chức nghiệm thu, thanh toán phần còn lại theo đúng thỏa thuận.
Hợp đồng BT, phụ lục hợp đồng BT đã.
Cơ chế 2 được Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng là cho phép công ty đầu tư tài chính nhà nước.
Thành phố Hồ Chí Minh HFIC nhận ủy thác cho vay để tiếp tục thi công dự án từ nguồn ngân sách thành phố.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ ủy thác ngân sách thành phố khoảng 1.800 tỷ đồng.
Cho HFIC để cho nhà đầu tư vay hoàn thành công trình.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến dịp nghỉ lễ 2 tháng 9.
Với kỳ nghỉ năm nay.
Kéo dài trong 4 ngày, dự báo lượng hành khách đi lại dịp lễ qua ba bến xe lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Đều tăng cao so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Cụ thể, chuẩn bị cho dịp lễ 2 tháng 9 năm nay, bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã tăng hơn 20% lượng xe so với cùng kỳ năm 2022 để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Dự báo ngày cao điểm nhất rơi vào thứ Sáu ngày 1 tháng 9.
Lượng khách qua bến xe có thể đạt 54.000 khách một ngày.
So với ngày thường, lượng xe tăng hơn 50% và hành khách tăng hơn 110%.
Ngày 31 tháng 8, dự báo lượng khách qua bến xe khoảng 48.000 lượt.
Ngày 2 tháng 9 là 32.000 lượt khách xuất bến.
Tương tự, bến xe miền Đông cũ dự báo cao điểm nhất rơi vào ngày 1 tháng 9 với 16.200 lượt hành khách.
Với 540 lượt xe qua bến, tăng 133% lượng khách, tăng 120% lượng xe so với cùng kỳ năm 2022.
Thưa quý vị, sau khi Ấn Độ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Nga.
Cùng áp đặt lệnh cấm xuất khẩu gạo, thị trường gạo toàn cầu đang trở nên sôi động hơn.
Điều này mang đến triển vọng tích cực cho ngành gạo của Việt Nam.
Tuy nhiên, trong bối cảnh biến đổi phức tạp của thương mại lương thực toàn cầu.
Các doanh nghiệp xuất khẩu gạo cũng cần phải cẩn trọng.
Trong hơn 2 tuần qua, toàn cầu đang đối diện với mối lo ngại chung về an ninh lương thực.
Khi các cường quốc xuất khẩu nông sản chuyển từ.
Việc xuất khẩu sang tích trữ, El Nino đã ảnh hưởng đến sản lượng lương thực.
Gây ra sự di chuyển khó đoán.
Tình hình nóng lên khi Ấn Độ, UAE và sau đó là Nga cùng thực hiện lệnh cấm xuất khẩu gạo.
Nhiều quốc gia đã bắt đầu mua gạo để tích trữ, dẫn đến tình trạng cầu vượt cung.
Và liên tục làm tăng giá gạo.
Với vị thế hàng đầu trong xuất khẩu gạo, đây là cơ hội cho ngành gạo Việt Nam.
Tăng cường hoạt động xuất khẩu.
Trên thị trường có nhiều người mua và nhiều người bán.
Thì dịp này là dịp để Việt Nam có thể gọi là tách tốt.
Để trở thành một trong nhà cung cấp ổn định và giúp cho chúng ta trở nên.
Là một đối tác đáng tin cậy hơn nhiều so với các cái hình dung trước đây.
Của các người mua gạo trên thị trường quốc tế.
Thực tế cho thấy giá gạo của Việt Nam đã lên rất cao.
Gạo 5% tấm của Việt Nam đang được chào bán 568 đô la Mỹ một tấn.
Và là mức cao nhất trong hơn 10 năm trở lại đây.
Giá gạo 5% tấm của Thái Lan.
Tăng 6 đô la Mỹ một tấn, lên mức 541 đô la Mỹ một tấn.
Cơ hội lớn thì đã thấy rõ, nhưng theo các đơn vị sản xuất kinh doanh gạo.
Thách thức đi đôi cũng không hề nhỏ như về nguồn vốn, nhân lực.
Đặc biệt nhất là về đảm bảo vùng nguyên liệu ổn định.
Khi giá gạo toàn cầu đang có xu hướng nhảy múa như hiện nay.
Các doanh nghiệp rất thận trọng trong việc ký kết hợp đồng mới.
Sản xuất gắn với thị trường, tức là nông dân với doanh nghiệp phải liên kết chặt chẽ với nhau.
Đây là cái vấn đề cốt lõi mà ngành lúa gạo Việt Nam phải thực hiện cho bằng được.
Thì chúng ta mới tận dụng được tất cả những cơ hội và mới nâng cao được cái giá trị của lúa gạo.
Chứ còn nếu chúng ta cứ sản xuất manh mún nhỏ lẻ thì cái giá trị của chúng ta vẫn rất thấp.
9 tháng 10 khi mà vào vụ lại của Ấn Độ thì sau đó thì chắc chắn họ lại sẽ mở cửa thôi.
Và khi đó thì thị trường nó sẽ rớt xuống rất là nhanh.
Cái này là các doanh nghiệp phải hết sức chú ý, bởi vì lợi thế nó chỉ là ngắn hạn.
Cho nên là chúng ta phải rất là cẩn thận.
Để tránh gây thiệt hại cho chính các doanh nghiệp.
Trước những cơ hội và thách thức mà ngành lúa gạo đang đối diện.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị về việc đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo bền vững.
Bộ Công Thương cũng đề nghị Hiệp hội và thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Triển khai thực hiện nghiêm túc nghị định của chính phủ về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Thường xuyên duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu theo quy định.
Đảm bảo cân đối xuất khẩu và tiêu dùng nội địa, góp phần bình ổn giá thóc, gạo tại thị trường trong nước.
Thưa quý vị, món bánh canh, niềm tự hào ẩm thực của người dân Nha Trang.
Đã trở thành một phần không thể thiếu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt trên con đường Trường Sa của quận Bình Thạnh, một quán nhỏ mang tên Bánh Canh Cứu Đói.
Với hoạt động thời gian chưa đầy 2 tháng đã thu hút một lượng khách đông đảo đến mỗi ngày.
phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Không chỉ độc đáo với tên gọi bánh canh cứu đói.
Việc thưởng thức một tô bánh canh nóng hổi ngon lành đầy đủ với giá chỉ 12.000 đồng mỗi tô.
Đã thực sự đánh thức cảm giác ẩm thực của khách.
Món bánh canh này mang hương vị gốc Nha Trang. Chị Hải Yến là chủ quán chia sẻ rằng.
Đối với những người thuộc tầng lớp khó khăn như người bán vé số, sinh viên và người lao động.
Một tô bánh canh nhỏ nhưng thấm đượm hương vị, không chỉ vừa túi tiền mà còn ấm lòng.
Là một lựa chọn thú vị giúp giảm đi nỗi đói cho mọi người.
Món này thực tế là món truyền thống ngoài Nha Trang.
Ngày xưa chỉ có 500 đồng tới 1.000 thôi.
Bây giờ thì ngoài đó bán 8 ngàn.
Thì khi mà đem vô đây chi phí các thứ thì tôi phải bán 12.000 bán lên.
Nhưng mà thực tế là bán cái này là nhờ số lượng nhiều.
Khi mà nhiều khách ăn thì mình nhiều người ủng hộ thì mình có lời.
Chứ cũng không phải là không có lời.
Điều trên một tô thì mình lời ít lại, mình lời khoảng 1-2 ngàn thôi.
Còn dựa vào số lượng lớn thì mình bù vào cái chi phí.
Mình vừa vui vì bán được, giới thiệu được cái món Nha Trang.
Mình vừa vui vì khá là nhiều người thích ăn và phù hợp với cái món này.
Với mong muốn bảo tồn hương vị truyền thống từ quê hương Nha Trang.
Và lan tỏa món ăn đặc trưng này đến mọi ngóc ngách.
Chị Yến quyết định đem món bánh canh vào thành phố Hồ Chí Minh để kinh doanh.
Tất cả nguyên liệu cần thiết đều được vận chuyển từ Nha Trang.
Chỉ sau gần 2 tháng kể từ khi khai trương, quán đã thu hút một lượng khách đều đặn.
Chủ yếu là người Nha Trang cùng với những bạn trẻ và những khách tò mò bởi tên gọi độc đáo.
Bánh canh cứu đói.
với những người công nhân viên thì có lẽ là hợp lý quá hợp lý cho người ta được miếng ăn
Viên thì có lẽ là hợp lý, quá hợp lý cho người ta được miếng ăn, quá hợp lý.
Một thành phố phát triển đông dân cư như thành phố Hồ Chí Minh.
Không thiếu những quán ăn đa dạng mang đậm hương vị ẩm thực vùng miền.
Giúp những ai xa quê được thưởng thức món ăn quen thuộc quê nhà.
Ở đó còn chứa đựng những tình cảm, tình người rất gần gũi, ấm áp.
Và đây cũng góp phần là động lực giúp mọi người làm tốt hơn công việc mỗi ngày.